Hai tỉnh Phú Yên và Bình Định vừa có kiến nghị gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin cấp bổ sung thêm số lượng hơn 400 hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản vùng khơi cho ngư dân.
Trước đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cấp gần 3.570 giấy phép khai thác thủy sản.
Tại vùng khơi cho tỉnh Bình Định và Phú Yên, song đã phát sinh vướng mắc với nhiều tàu cá của ngư dân tỉnh Bình Định.
Đang hoạt động tại vùng khơi nhưng không đủ chiều dài 15 mét, buộc phải chuyển vào vùng lộng.
Sau nhiều lần kiến nghị, đến tháng 7 năm 2019, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản.
Gửi 28 tỉnh thành ven biển trên cả nước, đồng ý chủ trương cho nhóm tàu dưới 15 mét nhưng lâu nay hoạt động.
Tại vùng khơi bị vướng bởi hạn ngạch được phép cải hoán tăng chiều dài tàu để hoạt động theo luật định.
Việc các tàu đề xuất cấp bổ sung hạn ngày khai thác thủy sản vùng khơi, tạo điều kiện cho ngư dân có nhu cầu.
Thực sự đánh bắt vùng khơi, đồng thời có cơ sở để cơ quan chức năng quản lý tàu cá hoạt động khai thác thủy sản trên biển theo.